Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp của Ủy ban Quốc gia đổi mới giáo dục và đào tạo giai đoạn
Và Hội đồng Quốc gia Giáo dục và Phát triển Nguồn Nhân lực nhiệm kỳ hai nghìn.
Cuộc họp nhằm lấy ý kiến của các thành viên ủy ban và hội đồng về một số lĩnh vực quan trọng.
Đó là phát triển đội ngũ giáo viên, xây dựng chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Tự chủ đại học và sửa đổi quy chế xét công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam.
Bày tỏ lo lắng về thực trạng nghèo nàn về trang thiết bị đào tạo tại các cơ sở giáo dục.
Nhất là hệ thống các phòng thí nghiệm, cùng với đó là sự bất hợp lý trong quy hoạch mạng lưới các trường sư phạm hiện nay.
Dẫn đến tình trạng khó quản lý chất lượng tại các trường sư phạm, nhất là tại các địa phương.
Đề nghị cần đẩy mạnh tư tưởng học tập suốt đời, giáo dục cho cả người lớn.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan cho rằng trách nhiệm giải quyết tình trạng thừa thiếu giáo viên trước hết là phải từ từng địa phương.
Các đại biểu cũng cho rằng cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ 4.0 trong giáo dục.
Thay vì chỉ nhìn giáo dục là gắn với nhà trường, lấy trường học là trung tâm, khơi dậy ý thức tự học và sáng tạo cho người học.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, phát triển kinh tế là rất cần thiết.
Cuối cùng, phục vụ người dân đó là giáo dục và y tế, vì liên quan đến mọi nhà, mọi người.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nắm bắt chủ trương để đề xuất các biện pháp thúc đẩy đổi mới.
Phục vụ sự phát triển của đất nước, trong đó cần ứng dụng khoa học công nghệ vào giáo dục và đào tạo.
Học tập với nhiều hình thức phong phú, xây dựng môi trường tự học, tự đào tạo, gắn đào tạo nghiên cứu với thực tiễn, gắn giáo dục đào tạo với công nghệ.
Ở đây có một điều mà ai cũng mong muốn.
Đó là lưu ý đến xóa mù chữ cả trong sử dụng công nghệ.
Điều này rất cần cho việc xây dựng công dân điện tử, chính phủ điện tử, thành phố thông minh, giáo dục người lớn, tinh thần học tập suốt đời, kể cả giáo sư.
Đối với vấn đề phát triển đội ngũ giáo viên, Thủ tướng cho rằng có thể coi đây là yếu tố quyết định trong đổi mới giáo dục.
Theo đó cần quy hoạch lại cơ sở các trường sư phạm, chú ý chất lượng đào tạo giáo viên.
Chế độ cho giáo viên, truyền thông và tôn vinh người thầy theo văn hóa tôn sư trọng đạo của người Việt Nam, đổi mới phương pháp giảng dạy.
Và vì vậy, việc đào tạo giáo viên định kỳ là rất cần thiết.
Đối với việc xét duyệt công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư, Thủ tướng đồng tình với nhiều đại biểu phát biểu tại cuộc họp là cần xét duyệt chặt chẽ hơn.
Cần phải xét chặt chẽ hơn trong việc xét duyệt giáo sư, phó giáo sư.
Rõ ràng hơn về tiêu chí, không hạ chất lượng các tiêu chí.
Nhiều ý kiến nêu hôm nay yêu cầu còn cao hơn, chất lượng hơn.
Đòi hỏi chất lượng cả ứng cử viên lẫn thành viên hội đồng giáo sư phải cao hơn.
Cái tính minh bạch công khai được công nhận hơn để không có tiếng xấu về vấn đề này.
Về vấn đề tự chủ, Thủ tướng nhấn mạnh đây là hướng đi quan trọng.
Để Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ quản lý nhà nước về quy hoạch, khảo thí và những vấn đề khác về chất lượng.
Thanh tra giáo dục, còn lại giao quyền tự chủ cho các trường về học thuật, về tổ chức, tự chủ về tài chính.
Trước hết tôi đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo nên tổng hợp, nghiên cứu đề xuất để có cách hiểu thống nhất.
Cách chỉ đạo thống nhất hơn. Trên tinh thần là hướng tới tiếp cận mới.
Áp dụng tự chủ đại học với cách làm phù hợp với Việt Nam.
Trước hết là chọn một số trường đại học tự chủ.
Mà tôi nghĩ không phải ba bốn trường.
Cần có số lượng cần thiết để rút ra kết luận cần thiết.
Cái ba trường thì ít quá không thể tự chủ được.
Tự chủ cần chú ý là tự chủ cả về học thuật, về tổ chức, tự chủ về tài chính.
Từ đó vai trò của Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ quản lý nhà nước về giáo dục, thanh tra kiểm tra theo quy định.